Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa điều tra triệt phá thành công một đường dây ghi số đề quy mô rất lớn.
Với tổng số tiền giao dịch trong một năm lên đến trên 300 tỷ đồng.
Sau một thời gian dài kiên trì điều tra theo dõi, được sự phối hợp của các phòng nghiệp vụ của công an tỉnh Đắk Lắk.
Các tổ công tác của công an thành phố Buôn Ma Thuột đã đồng loạt kiểm tra, bắt quả tang hàng loạt địa điểm ghi số đề.
Trên địa bàn thành phố Buôn Ma Thuột và thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa.
Cầm đầu đường dây số đề này là Nguyễn Vũ Đức Quang, 30 tuổi, trú tại phường Tự An và Võ Thanh Bình, 31 tuổi.
Trú tại phường Tân Thành, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Khám xét tại các địa điểm, lực lượng công an đã thu giữ trên 100 triệu đồng tiền mặt.
Mươi điện thoại di động cùng nhiều tài liệu tăng vật liên quan đến hoạt động ghi số đề.
Bước đầu cơ quan công an làm rõ đường dây số đề này có khoảng 100 người tham gia.
Giao dịch một ngày trên 1 tỷ đồng và đường dây này đã hoạt động được khoảng một năm nay với tổng số tiền giao dịch trên 300 tỷ đồng.